Thưa quý vị, một tỷ phú Việt Nam nữa vừa lọt vào top 1.000 người giàu nhất thế giới.
Đó là ông Trần Đình Long, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Hòa Phát.
Với tài sản 3,2 tỷ đô la Mỹ, đứng thứ 980 trong danh sách toàn cầu.
Tính chung Việt Nam có 6 đại diện trong danh sách tỷ phú USD của Forbes.
Ngoài ông Trần Đình Long với tài sản 3,2 tỷ USD và đứng thứ 980 trong danh sách.
Thì ông Phạm Nhật Vượng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Vingroup.
Vẫn đang là người giàu nhất Việt Nam với khối tài sản 6,1 tỷ USD.
và đứng thứ 455 trong danh sách toàn cầu.
Bà Nguyễn Thị Phương Thảo, CEO Vietjet Air là người giàu thứ ba trong danh sách.
Với tài sản 2,9 tỷ USD và đứng thứ 1.115 toàn cầu.
Ông Hồ Hùng Anh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Techcombank.
Nắm giữ vị trí thứ tư với 2,5 tỷ USD, đứng thứ 1.267 toàn cầu.
Ông Nguyễn Đăng Quang, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Masan.
Đứng thứ 5 với 2 tỷ USD, đứng thứ 1.
Và ông Trần Bá Dương, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Thaco.
Đứng thứ 6 với 1,6 tỷ USD, đứng thứ 1901 toàn cầu.
Tổng tài sản của các tỷ phú Việt Nam hiện tại là 18,3 tỷ USD.